Còn tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Đầu và Trần Kim Quý cùng chú tại thành phố Rạch Giá về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đẩu và Quý khai nhận vào tối ngày 21 tháng 3, sau khi hẹn đi đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Nhưng không thành, cả hai rủ nhau đi cướp tài sản. Sau đó cả hai mang theo cây dao tự chế chạy xe máy trên đường.
Khi thấy một người phụ nữ đỗ xe ở lề đường đang nghe điện thoại, Đẩu đã xuống xe cầm dao đến đe dọa người phụ nữ.
Rồi cướp một điện thoại di động, một sợi dây chuyền bằng kim loại và tiền, sau đó đẩu lên xe Quý đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Công an thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng vào cuộc điều tra bắt giữ hai đối tượng nói trên.